Tòa án nhân dân tỉnh Thanh Hóa vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Sùng A Chía và ba đồng phạm.
Gồm Sùng A Tông, Thảo A Minh, Phàng A Páo đều trú tại huyện Mường Lát về tội giết người.
Ngày 6 tháng 2 năm 2021, trong khi đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Tổ công tác của tổ công an huyện Mường Lát đã phát hiện hai đối tượng Sùng A Chía và Sùng A Tông.
Có biểu hiện hoạt động liên quan đến ma túy nên tổ công tác đã yêu cầu kiểm tra.
Khi thiếu tá Vi Văn Luân, công an viên công an xã Pù Nhi cùng ba đồng chí khác lại gần hai đối tượng để kiểm tra.
Thì bất ngờ bị Sùng A Chía cầm súng bắn thẳng vào người, khiến đồng chí Luân trúng đạn gục xuống đường.
Tiếp đó Sùng A Tông cũng cầm súng bắn tiếp về phía tổ công tác.
Nghe thấy hai tiếng súng nổ, Phàng A Páo và Thảo A Minh đang ở trên núi cũng nổ súng bắn xuống để yểm trợ cho đồng bọn tẩu thoát.
Sau khi gây án, nhóm các đối tượng nhanh chóng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Đồng chí Luân được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên đồng chí đã hy sinh.
Ngay sau khi vụ án xảy ra, Công an tỉnh Thanh Hóa đã nhanh chóng bắt giữ và vận động ra đầu thú bốn đối tượng nói trên.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Sùng A Chía với mức án tử hình.
Ba bị cáo còn lại là Sùng A Tông, Thảo A Minh và Phàng A Pháo với mức án là tù trung thân.
Ngoài ra, các bị cáo phải bồi thường dân sự cho thân nhân bị hại với tổng số tiền trên 225 triệu đồng.
Buộc cấp dưỡng hàng tháng cho hai con nhỏ của liệt sĩ Vi Văn Luân cho đến khi đủ 18 tuổi, mỗi tháng 4 triệu đồng.